Công an thành phố Hà Nội cho biết là vừa phát hiện nhiều chiếc xe máy Honda Spacy bị làm giả số khung giấy tờ lưu thông trên đường. Khoảng 13 giờ ngày 24 tháng 2, tổ công tác I7141 Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại nút giao Trần Hưng Đạo, Quang Trung, Hà
Phát hiện Vương Đình Phương, chú phố Huế, Hai Bà Trưng, Hà Nội, điều khiển xe máy Honda Spacy biển kiểm soát 29X8 5690 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Khi kiểm tra, tổ công tác phát hiện đăng ký chiếc xe này khác với số khung số máy trên xe.
Cùng ngày, khi làm nhiệm vụ tại nút giao trên, lực lượng chức năng lại tiếp tục phát hiện hai chiếc Honda Spacy khác bị làm giả số máy, giấy đăng ký xe.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an phường Trần Hưng Đạo tiếp tục làm rõ.
Và chúng tôi cũng xin cung cấp thêm thông tin đến quý vị.
Đó là theo Nghị định 71 của Chính phủ, xe máy, ô tô mang biển kiểm soát giả có thể bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng và bị tịch thu biển kiểm soát giả, tạm giữ bằng lái xe.
Và bên cạnh đó, nếu trường hợp nào chủ xe đục lại số khung số máy hay làm giả giấy tờ xe sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo điều 267 Bộ luật hình sự về hành vi làm giả con dấu.
Trong luật có quy định là người nào làm giả con dấu, tài liệu hoặc giấy tờ khác của cơ quan tổ chức.
Hoặc sử dụng con dấu tài liệu giấy tờ nhằm lừa dối cơ quan chức năng, tổ chức công dân thì sẽ bị phạt từ 5 đến 10 triệu đồng hoặc bị phạt tù 6 đến 3 năm, 6 tháng đến 3 năm.
Và bên cạnh đó, nếu chủ phương tiện đục số khung số máy phạm tội có tổ chức, phạm tội nhiều lần thì sẽ bị phạt tù từ 2 đến 5.